Thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Ngày hôm qua thì miền Bắc đã xuất hiện mưa giông rất là lớn.
Thậm chí là gây ngập úng cục bộ một vài nơi.
Thì không biết rằng là cái tình hình thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào chị Minh Hương?
Vâng, anh Kiên cũng như quý vị khán giả thân mến, có thể nói rằng là không khí lạnh yếu sẽ kết hợp với gió đông nam mang ẩm.
Sẽ khiến cho ngày hôm nay mưa sẽ còn nhiều hơn.
Và lượng mưa dự báo sẽ từ 40 đến 70 mm và cục bộ có nơi mưa 120 mm.
Tại các tỉnh miền núi như là Sơn La, Lào Cai, Hà Giang sẽ cảnh báo cao là có lũ quét và sạt lở đất. Dạ vâng.
Vậy nên là bà con thì cần phải thường xuyên theo dõi cảnh báo nơi mình sinh sống.
Dấu hiệu nếu như ở trong đêm thì khi nghe tiếng động lớn cần di chuyển ngay lập tức khỏi khu vực nguy hiểm.
Vâng, còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ có mưa rông vào chiều tối, cảnh báo lốc sét và gió giật mạnh.
Đặc biệt là hiện tượng ngập úng xảy ra tại các khu đô thị.